Thưa quý vị, hôm nay ngày 11 tháng 9, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ xét xử theo trình tự phúc thẩm vụ chết người xảy ra tại Thẩm mỹ viện Cát Tường mà dư luận hay gọi là vụ án bác sĩ vứt xác phi tang.
Phiên tòa phúc thẩm diễn ra theo đơn kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm của cựu bác sĩ Nguyễn Mạnh Tường.
Cựu bác sĩ Nguyễn Mạnh Tường bị tòa cấp sơ thẩm kết tội xâm phạm thi thể, mồ mả hài cốt.
Vi phạm quy định về khám bệnh, chữa bệnh, sản xuất, pha chế thuốc, cấp phát thuốc, bán thuốc hoặc dịch vụ y tế khác với mức án là 19 năm tù.
Đồng phạm với cựu bác sĩ là Đào Quang Khánh bị tuyên phạt 33 tháng tù vì hai tội xâm phạm thi thể mồ mả hài cốt và trộm cắp tài sản.
Bị cáo Khánh không kháng cáo, phía gia đình bị hại không kháng cáo bản án sơ thẩm.
Ngoài ra, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ xem xét đơn kháng cáo của bà Nguyễn Thị Hằng, vợ Tường.
Theo nội dung vụ án, đêm ngày 19 tháng 10 năm 2013, sau khi gây ra cái chết cho bệnh nhân Lê Thị Thanh Huyền.
Nguyễn Mạnh Tường cùng Đào Quang Khánh đã đưa thi thể nạn nhân ném xuống sông Hồng.
Tại phiên tòa sơ thẩm, cựu giám đốc thẩm mỹ viện Cát Tường không thừa nhận gây ra cái chết cho chị Huyền.